Tiếp tục kỳ họp thứ 10, Quốc hội khóa 14, Quốc hội đã nghe báo cáo thẩm tra dự thảo.
Nghị quyết của Quốc hội về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Ngay sau đó, các đại biểu đã thảo luận tại hội trường về dự thảo nghị quyết.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tị đã điều hành nội dung làm việc này.
Cơ bản nhất trí sự cần thiết ban hành nghị quyết của Quốc hội về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Của Liên Hợp Quốc nhằm thể chế hóa các nghị quyết của Đảng, quy định của hiến pháp.
Và đáp ứng yêu cầu thực tiễn, việc lực lượng vũ trang nhân dân tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Của Liên Hợp Quốc là thể hiện truyền thống yêu chuộng hòa bình, trách nhiệm với cộng đồng thế giới.
Của Việt Nam, góp phần bảo vệ hòa bình, ổn định, một số ý kiến đề nghị nghiên cứu.
Quy định cụ thể hơn về chế độ chính sách đối với lực lượng tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Liên Hợp Quốc để tạo thuận lợi trong triển khai tổ chức thực hiện. 9 điều so với luật hiện hành có 15 điều mới sửa đổi, bổ sung. Tôi cũng đề nghị như một số đại biểu là cái việc mà quan tâm và tăng cường cái chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ tham gia các cái hoạt động này, bởi vì thực ra thì tham gia cái lực lượng này là đến những cái địa bàn nó rất là khó khăn, mà thậm chí là nó còn nguy hiểm đến cả tính mạng nữa. Cho nên là.
Chính vì vậy là ngoài những cái chế độ chính sách mà Liên Hợp Quốc cho các cán bộ chiến sĩ được hưởng.
Thì tôi nghĩ rằng là Việt Nam cũng có thể chúng ta có những cái thêm những cái chế độ chính sách khác nữa cho anh em.
Thì rất là tốt mà trước đây thì được quy định trong cái nghị định 162 và ba cái thông tư của Bộ Quốc phòng.
thì tôi nghĩ rằng là tôi có thể tham gia lực lượng này
Tôi có cái kiến nghị các đồng chí xem xét cái vấn đề này.
Mời đại biểu Nguyễn Văn Khánh, đoàn Bình Dương.
Dự thảo luật quy định lực lượng Việt Nam trực tiếp và gián tiếp tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Được hưởng chế độ chính sách theo quy định của pháp luật.
Theo tôi là cụm từ theo quy định của pháp luật còn rộng, bao gồm cả nghị định và thông tư.
Theo quy định tại khoản 1 điều 19 Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật 2015.
Tôi đề nghị bỏ cụm từ này và giao cho Chính phủ quy định bằng một nghị định.
Để khi áp dụng sẽ thống nhất giữa Bộ Quốc phòng và Bộ Công an khi có lực lượng tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đồng thời tạo sự đồng thuận của các bộ ngành có liên quan.
Về xây dựng lực lượng tại Điều 7, một số ý kiến cho rằng báo cáo đánh giá tác động và dự thảo nghị quyết. Kính thưa đồng chí tọa. Thì các đại biểu đăng ký thì cần phải.
Chưa xác định cụ thể, thống nhất mô hình tổ chức, bảo đảm hoạt động để xây dựng lực lượng.
Trước khi tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Trong đó có vai trò của Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam về việc tuyển chọn, đào tạo, huấn luyện, thực hiện các nhiệm vụ khác liên quan.
Nên đề nghị làm rõ, quy định cụ thể cho thống nhất, dễ thể hiện.